Thưa quý vị, trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Bảo Trang Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam, đồng thời khám xét nơi ở và nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ án, Nguyễn Văn Hải mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường không có hóa đơn.
Sau đó mua hóa đơn của công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa hàng hóa đầu vào, kê khai và báo cáo thuế, gây thất thoát ngân hàng.
Nhà nước số tiền hơn 9,1 tỷ đồng.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Mở rộng.